Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Đắk Lắk có hơn 22 thí sinh tham dự.
Trong đó có gần 5 thí sinh dân tộc thiểu số. Tất cả các thí sinh tham dự kỳ thi được bố trí.
Thi tại 36 điểm thi với 934 phòng thi trên toàn địa bàn tỉnh. Để chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có công văn chỉ đạo các sở, ngành công an, y tế.
Thông tin truyền thông phối hợp tạo điều kiện để kỳ thi diễn ra được tốt nhất. Đặc biệt.
Sở Giáo dục cũng đã có những phương án hỗ trợ tối ưu cho các thí sinh ở vùng sâu vùng xa.
Có điều kiện khó khăn khi tham gia kỳ thi.